Sau những ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch COVID-19, cộng đồng doanh nghiệp mong muốn chính phủ tiếp tục cải cách thủ tục hành chính để tạo điều kiện tốt nhất cho hồi phục kinh tế.
Nếu mà họ có vốn mà tất cả các thủ tục hành chính cũng rất là rườm rà và phức tạp như thế này, họ cũng không hoạt động hiệu quả.
Thành ra hai cái chuyện cải cách thủ tục hành chính, cải cách chế độ, cải cách tất cả những cái phương tiện để họ hoạt động, đồng thời nó rót vốn cho họ là hai cái điều không thể thiếu.
Câu chuyện giải ngân các gói hỗ trợ kịp thời là rất cần thiết.
Tuy nhiên, sự rườm rà chậm trễ chồng chéo của các thủ tục đã phần nào ảnh hưởng đến hiệu quả và tính kịp thời của chính sách.
Đối với doanh nghiệp, thời gian là tiền bạc, thế nhưng nhiều khi việc đi lại giữa các cơ quan quản lý để làm thủ tục lại chiếm mất nhiều thời gian của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp cũng gặp những cái công đoạn thủ tục hành chính nó có những cái còn chưa được.
Thuận lợi lắm. Ví dụ như những cái vấn đề mà các doanh nghiệp nhỏ khi giao dịch lên các cái cơ quan ban ngành, đôi khi là đã phải qua cái kênh online đăng ký rồi mà đôi khi cũng vẫn phải lên.
Xin các cái giấy phép, các cái giấy phép hoạt động thì đâu đó hình như nó vẫn có một cái gì đó phải xếp lốt hay là như nào đó, rất khó để tiệm cận được các cái giấy phép hoạt động như này.
Trong các thủ tục về đất đai, báo cáo năng lực cạnh tranh cấp tỉnh năm nay cũng cho thấy.
Cứ 10 doanh nghiệp thì chỉ có 6 doanh nghiệp gặp khó khăn trong thủ tục về đất đai, giải phóng mặt bằng, hơn 5 doanh nghiệp gặp vướng mắc trong thủ tục liên quan tới lĩnh vực xây dựng và quy hoạch.
Đây chính là dư địa lớn để cải cách mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Doanh nghiệp của mình đi chẳng hạn, mình có chứng nhận đầu tư rồi, nhưng mà cái đất đấy muốn quy hoạch, muốn làm thì phải bổ sung quy hoạch. Và bây giờ thì bổ sung quy hoạch thì các ủy ban tỉnh họ không dám bổ sung, bởi vì sợ rằng lại lợi ích nhóm và họ phải chờ quy hoạch của 5 năm tới đây. Và đấy là vấn đề rồi. Doanh nghiệp đứng im cái dự án chỉ vì đợi bổ sung quy hoạch.
Theo đánh giá của cộng đồng doanh nghiệp, cải cách thủ tục hành chính trong thời gian qua đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, sự chuyển biến này mới chỉ diễn ra ở khu vực dễ, khu vực nhiều vướng mắc gây khó khăn cho doanh nghiệp vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Vướng mắc nhiều nhất về thủ tục hành chính tại Việt Nam chúng ta chính là cái khâu gọi là thiếu nhất quán.
Và thiếu ổn định của các cơ chế.
Chính sách nhiều khi nó thay đổi nhanh quá, nhiều quá.
Cái thứ hai là có những thủ tục hành chính biết là nó sai rồi, biết là nó rào cản rồi, nhưng bỏ đi tháo gỡ nó lâu quá.
Một phần như tôi đã phân tích có cái câu chuyện về lợi ích nhóm, một phần có cái ý là bảo thủ của các cơ quan bộ ngành khác nhau.
Và họ lo rằng là không quản lý được nếu như họ bỏ cái điều kiện đó.
Cái thứ ba chính là.
Những cái hướng dẫn chi tiết để triển khai thực hiện nó không được mạch lạc rõ ràng.
Cuối cùng chính là cái quá trình triển khai thực hiện của cán bộ cấp dưới.
Ở Việt Nam chúng ta nó vẫn là một cái rào cản.
Đôi khi là còn cái chuyện nhũng nhiễu.
Rất rất nhiều các cái vướng mắc của thủ tục hành chính. Cho là chúng ta bị một cái là gì ạ?
Cái sự chồng chéo giữa các cái luật với nhau.
Nó lúng túng, văn bản nào thì sẽ phải sửa.
Bộ ngành nào sẽ là cơ quan đầu mối.
Bởi vì có những văn bản nó liên quan đến rất nhiều bộ ngành trong hoạt động.
Theo khảo sát của Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Có gần 80% doanh nghiệp vẫn mong muốn tiếp tục cải cách thủ tục hành chính.
Sánh các cái thủ tục hành chính của Việt Nam với các nước bên cạnh trong ASEAN và với thế giới.
Thì rõ ràng thấy rằng các thủ tục của Việt Nam còn quá nhiều cái rườm rà.
Nó không cần thiết.
Và tôi nói.
Rằng có những thủ tục nó cũ đến mức độ tức là cái thủ tục đó nó chỉ phù hợp với cách quản lý cũ ngày xưa thôi.
Giấy tờ, nay cái thủ tục đó có thể bỏ đi được.
Bởi vì chúng ta đã có công nghệ tin học, đúng không?
Thì vì thế nên là doanh nghiệp luôn luôn có một cái mong muốn là phải tiếp tục cải cách nữa.
Chi phí cơ hội, tức là nếu như thủ tục hành chính là phức tạp quá, chúng ta mất cơ hội kinh doanh.
Cái đó mới là chi phí nặng nề và chi phí kinh khủng.
Cái thứ hai là chi phí không chính thức.
Xuất phát từ cái câu chuyện xin cho thủ tục.
Đúng không ạ? Đấy là hai chi phí mà tôi cho rằng là doanh nghiệp rất quan tâm và cũng rất là mong muốn đánh giá tác động của nó là tốt hơn trong thời gian tới.
Theo ước tính của Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính sẽ mang lại những lợi ích cụ thể không chỉ cho doanh nghiệp mà cả lợi ích cho cả chính phủ và nền kinh tế.
Đây chủ yếu là cải cách thủ tục hành chính thôi đã thì nó đã có tác động rất là lớn.
Nhất là nó sẽ góp phần là đổi mới sáng tạo và nâng cao năng suất lao động và qua đó giúp cái nâng cao cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Đây là một điểm vô cùng quan trọng.
Quan trọng thứ hai chính là nó tạo cái điều kiện để thu hút đầu tư vào kinh doanh, nhất là niềm tin của người dân và doanh nghiệp.
Tôi cho rằng đây là cái then chốt.
Cái thứ ba, giảm chi phí.
Chi phí đừng nghĩ rằng chi phí cho doanh nghiệp không mà chi phí cho cả chính phủ, cả bộ máy hành chính không.
Bởi vì sao?
Bởi vì chi phí đây là chi phí giám sát, chi phí.
Liên quan đến kiểm tra, chi phí liên quan đến đánh giá.
Cực kỳ phức tạp và tốn kém.
Đánh giá các hoạt động cải cách thủ tục hành chính trong giai đoạn 5 năm tới 2020-2025 sẽ gặp rất nhiều vấn đề khó khăn.
Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ đã nêu 6 vấn đề.
Cải cách hành chính sẽ động chạm đến lợi ích của nhiều người.
Đổi mới mô hình quản lý cán bộ công chức, xử lý các xung đột giữa các văn bản quy phạm pháp luật, xử lý thủ tục hành chính bằng công nghệ thông tin.
Điều chỉnh quan hệ giữa cấp trung ương và địa phương, mức độ và tốc độ cải cách thủ tục hành chính liên quan mật thiết với cải cách hành chính nhà nước cần giải quyết.
Trong đó, đầu tiên phải phân quyền để các công chức ở từng cấp phát huy được sự chủ động sáng tạo.
Thay đổi theo một cái hướng mới, phân quyền, cấp trên phân quyền cho cấp dưới, cứ thế theo cái nếp đó.
Nhưng phải đảm bảo được cái nguyên tắc giải trình.
Và phải làm sao đó để có một cái kết quả là các cái chia sẻ giao lưu.
Thông tin giữa khu vực công và tư được dễ dàng thuận lợi nhưng mà phải công khai.
Cộng đồng doanh nghiệp cũng đề xuất nên phát huy tối đa lợi ích của công nghệ thông tin.
Số hóa thủ tục hành chính bằng cách phát huy hơn nữa hiệu quả của Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Chính phủ đang có cái cổng dịch vụ công quốc gia.
Why not? Tại sao chúng ta lại không đưa tất cả lên cổng dịch vụ công quốc gia?
Việc áp dụng số hóa thủ tục hành chính, số hóa sẽ góp phần giảm bớt các chi phí không chính thức cho doanh nghiệp.
Khi mà số hóa thì thứ nhất là nó đi theo đúng cái xu thế mô hình kinh doanh mới.
Thứ hai là nó giúp cho doanh nghiệp nhỏ và vừa nâng cao được năng lực cạnh tranh của mình.
Nhất là giảm chi phí, tăng năng suất lao động, rồi có khả năng tiếp cận được các bạn hàng đối tác thị trường mới.
Trong bối cảnh là có nhiều cái thay đổi về sản xuất kinh doanh sau dịch bệnh.
Người ta hướng tới số hóa nhiều hơn.
cái cuối cùng là số hóa
Cuối cùng là số hóa cũng giúp cho doanh nghiệp nhỏ và vừa quản lý nội bộ của mình được tốt hơn.
Ngoài ra, việc sửa đổi, cắt bỏ những quy định không cần thiết tại các luật nghị định, giảm chồng chéo giữa các luật.
Và công tác quản lý của các bộ chuyên ngành cũng được kỳ vọng sẽ đem đến những cải thiện đáng kể trong môi trường kinh doanh của doanh nghiệp.
Mà cải cách thủ tục hành chính theo cái cách dùng cái công nghệ tin học thì doanh nghiệp cũng đỡ bị phải có những cái tiêu cực phí trong đó.
Người ta cũng dễ dãi hơn.
Mà áp lực của cái sự vòi vĩnh là một cái áp lực không hề nhỏ tí nào đối với người làm kinh doanh.
Tất cả các cái cơ chế thì đều phải giao xuống các bộ ban ngành.
Nhưng mà giao cho bộ nào thì chỉ có một bộ làm kiểm dịch.
Trong bối cảnh tác động của dịch COVID-19, cải cách là động lực lớn nhất.
Đà cải cách cần được thúc đẩy một cách mạnh mẽ và bao trùm.
Nếu không xử lý các xung đột giữa văn bản pháp luật thì rất khó làm.
Chúng ta đã có một cái nguyên tắc rất hay.
Đó là một văn bản sửa nhiều văn bản.
Nhưng mà kết quả của chúng ta chưa có nhiều văn bản, sửa nhiều văn bản được ra đời.
Trong suốt nhiều năm qua chúng ta cải cách, chúng ta đã xử lý rất nhiều những cái tồn đọng lớn.
Và cái công cuộc này vẫn phải tiếp tục.
Và cái thứ ba, với một cái thế giới đang thay đổi như vậy, với cái đòi hỏi phát triển của Việt Nam.
Thì Việt Nam vẫn phải tiếp tục đẩy mạnh cái cải cách thể chế và tái cấu trúc cái nền kinh tế.
Với những cái.
Điều mới với những cái điều khác để mà.
Về trung và dài hạn thì cái nền kinh tế Việt Nam phát triển đúng như tiềm năng của nó.
Không chỉ về tăng trưởng mà cái phát triển ấy là bền vững và bao trùm.
Để kịp thời vực dậy nền kinh tế sau dịch COVID-19 cũng như chia sẻ khó khăn, bảo đảm cuộc sống cho người dân, người lao động.
Chính phủ đã chỉ đạo thực hiện nhiều giải pháp mạnh mẽ cho sản xuất kinh doanh, đồng thời tiếp tục cắt giảm thủ tục hành chính.
Điều kiện kinh doanh, thủ tục kiểm tra chuyên ngành và chuyển đổi phương thức làm việc của các cơ quan hành chính nhà nước theo hướng điện tử hóa, phi giấy tờ.
Chính phủ cũng ban hành nghị quyết số 68, ban hành chương trình cắt giảm, đơn giản hóa quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh giai đoạn hai nghìn.
Với quan điểm, nghị quyết lấy doanh nghiệp, người dân làm trung tâm, động lực phát triển kinh tế xã hội đất nước, cắt giảm các hoạt động không cần thiết, không hợp lý, không hợp pháp.
Là rào cản gây khó khăn cho doanh nghiệp và người dân.
Tin tưởng rằng mục tiêu đến năm 2025, Việt Nam cắt giảm đơn giản hóa 20% số quy định, 20% chi phí tuân thủ liên quan đến hoạt động kinh doanh sẽ được thực hiện.